Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức sau đó được phong tỏa toàn bộ.
Ngày 1 tháng 10, Bộ Y tế có văn bản hỏa tốc đề nghị Ubnd tp Hà Nội hỗ trợ bệnh viện địa điểm cách ly y tế cho người nhà người bệnh và khách sạn cho nhân viên y tế trong thời gian sớm nhất, bảo đảm công tác phòng chống dịch.
Đêm hai tháng 10, Sở Y tế Hà Nội phối hợp với lực lượng chức năng của thành phố đưa hơn 100 F1 liên quan đến các ca mắc đi cách ly tập trung tại trường Đại học Sư phạm Thể dục Thể thao Hà Nội.
Hiện Bệnh viện Việt Đức không tiếp nhận bệnh nhân đến khám, chỉ nhận cấp cứu.
Đối với bệnh nhân chạy thận nhân tạo, bệnh viện đã đề nghị một số cơ sở y tế lân cận tiếp nhận điều trị.
Tính đến sáng ngày 3 tháng 10, riêng thành phố Hà Nội đã ghi nhận 25 ca mắc liên quan đến chùm ca bệnh tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Nhận định về tình hình dịch bệnh của Hà Nội khi phát sinh ổ dịch tại bệnh viện này sau nhiều ngày, Hà Nội không có ca mắc trong cộng đồng.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Nga, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế đánh giá.
Trong điều kiện hiện nay, việc phát hiện ra các ca cộng đồng là bình thường.
Chúng ta không còn theo đuổi mục tiêu sạch bóng virus trong cộng đồng nên sẽ phải chấp nhận xuất hiện các ca lây nhiễm.
Vì vậy, các bệnh viện cũng đứng trước nguy cơ dễ xuất hiện các ca nhiễm SARS-CoV-2 từ cộng đồng.
Liên quan đến chùm ca bệnh tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức, Phó giáo sư Nguyễn Huy Nga cho biết.
Những ngày tới có thể sẽ có thêm nhiều trường hợp mắc COVID-19 trong bệnh viện.
Kể cả nhân viên y tế, nếu không đảm bảo được công tác phòng chống dịch.
Nên điều quan trọng hiện nay là cần phải xác định rõ tỷ lệ các ca nhiễm có triệu chứng bệnh.
Bị nặng và tỷ lệ các ca F0 có sức khỏe bình thường, không có triệu chứng, biểu hiện bệnh.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu, Cố vấn cao cấp Trung tâm Đáp ứng Khẩn cấp Sự kiện Y tế Cộng đồng Việt Nam.
Các trường hợp mới được phát hiện đều là những người có lịch sử đi lại nhiều.
Là những nhóm đối tượng có nguy cơ cao như trong bệnh viện, nhân viên giao hàng, chăm sóc khách hàng.
Việc xuất hiện các ca mắc trong cộng đồng như vừa qua vẫn nằm trong dự báo từ trước.
Chúng ta xác định không thể trở về trạng thái Zero COVID-19.
Hiện ngoài cộng đồng vẫn có thể tiềm ẩn nhiều ca nhiễm, đặc biệt khối bệnh viện cũng là nơi tiềm ẩn nhiều nguy cơ.
Khi vẫn còn tình trạng người dân đi lại chăm sóc người bệnh.
Theo các chuyên gia, sau khi phát hiện được các ca mắc trong cộng đồng, Hà Nội sẽ phải tiếp tục đẩy mạnh truy vết.
Và khoanh vùng. Điều quan trọng nhất ở thời điểm này là cần cố gắng kiểm soát ổ dịch ở phạm vi nhỏ nhất.
Qua đó mới có thể khống chế tình hình.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Nga cho rằng, các bệnh viện cần thường xuyên tăng cường phân luồng.
Sàng lọc theo đúng quy định của Bộ Y tế, tăng cường xét nghiệm luồng bệnh nhân vào bệnh viện.
Theo Phó Giáo sư Nga, các bệnh viện cần có quy định không cho người nhà vào trong bệnh viện.
Cố gắng tổ chức chăm sóc, điều trị trọn gói cho bệnh nhân.
Mặc dù theo ông, để làm được điều này vẫn còn nhiều khó khăn tại các cơ sở y tế công lập của nước ta.
Hiện nay, nhiều bệnh viện đã không cho người nhà vào chăm sóc người bệnh.
Theo Phó Giáo sư Nga, bệnh viện là thành trì cuối cùng cần phải giữ vững.
Thực hiện đúng quy định để hạn chế dịch phát sinh, lây lan.
Mỗi người trong bệnh viện phải thực hiện tốt, tuân thủ 5K ở mọi lúc, mọi nơi.
Đeo khẩu trang và rửa tay xà phòng thường xuyên để phòng bệnh, ông Nga khuyến cáo.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu cũng nhấn mạnh.
Thời gian này, người Hà Nội cần thực hiện tốt thông điệp 5K của Bộ Y tế.
Tuyệt đối không được chủ quan.
Ông Phu cũng nêu rõ, việc tiêm vaccine phòng bệnh COVID-19 vẫn là biện pháp quan trọng nhất.
Để giúp các trường hợp nhiễm SARS-CoV-2 có triệu chứng nhẹ, không cần nhập viện.
Điều này đồng nghĩa với việc tỷ lệ tử vong do mắc COVID-19 sẽ giảm.
Tại hội nghị thông tin cho báo chí, ông Võ Văn Minh, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Dương cho biết.
Chỉ còn một số khu ấp thuộc vùng đỏ.
Các huyện thị đã công bố vùng xanh.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Dương cũng đã có văn bản hướng dẫn các doanh nghiệp.
Mở lại hoạt động sản xuất, kinh doanh, hướng dẫn đi lại của người dân.
Đến nay, trên địa bàn tỉnh đã có trên 85% các doanh nghiệp trong khu công nghiệp đã hoạt động trở lại.
Bằng các phương án sản xuất 3 tại chỗ, một cung đường hai điểm đến.
Các doanh nghiệp đạt tiêu chuẩn 3 xanh, nhà máy xanh, công nhân xanh, nhà trọ xanh.
Về vấn đề người dân từ các tỉnh thành muốn quay lại Bình Dương làm việc.
Đại tá Trịnh Ngọc Quyên, Giám đốc Công an tỉnh Bình Dương cho biết sẽ phối hợp với Bộ Công an.
Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Y tế để tham mưu cho Bình Dương, Đồng Nai, Thành phố Hồ Chí Minh.
Có một hướng dẫn đi lại liên tỉnh trong vùng sớm nhất.
Trong đó cơ bản là những ai đã tiêm đủ 2 liều vaccine, xét nghiệm âm tính.
Khai báo y tế đầy đủ sẽ được đi lại giữa các tỉnh thành.
Về vấn đề công dân về quê tự phát, Đại tá Trịnh Ngọc Quyên cho biết, hiện nay chủ trương của chính phủ.
Và Bình Dương là không để người dân tự phát đi về mà phải đưa về bằng các phương tiện tập trung.
Công cộng để dễ cho công tác quản lý, kiểm soát dịch bệnh.
Tuy nhiên, người dân lại muốn tự ý đi xe máy về quê, không muốn đăng ký đi xe khách chuyên chở tập trung.
Nên đã xảy ra tình trạng tập trung đông người.
Vừa qua có tình trạng người về quê chửi bới, ném gạch đá vào lực lượng chức năng.
Nhưng sau đó đã được vận động, người về quê đã quay lại nơi xuất phát trong trật tự.
Kể từ ngày 30 tháng 9 đến nay.
Đã ghi nhận nhiều điểm chốt chặn ở các tỉnh phía Nam.
Đây hầu hết là những người lao động đến từ miền Tây, về quê tự phát bằng phương tiện cá nhân.
Tình trạng về quê tự phát nếu không quản lý sớm rất dễ gây ra nhiều ca bệnh được lây lan trong cộng đồng.
Được biết, các tỉnh miền Tây đã tiếp nhận hàng chục ngàn người về quê tự phát.
Nên đã kích hoạt toàn bộ các khu cách ly tập trung để phòng nguy cơ dịch lây lan ra cộng đồng.
Tại Cà Mau, trong sáng ngày 2 tháng 10, tỉnh cho kích hoạt 5.000 chỗ cách ly tập trung.
Và nâng tiếp lên 10.000 chỗ.
Còn với tỉnh Bạc Liêu, ngày 2 tháng 10, toàn tỉnh có 2.200 người dân từ các vùng có dịch COVID-19 trở về.
Dự kiến trong 2 ngày tới sẽ có thêm khoảng 2.000 người tự phát từ các tỉnh thành về.
Tỉnh huy động lực lượng đoàn thể tập trung lo hậu cần cho người về từ vùng dịch.
Mỗi địa phương chuẩn bị từ 1.000 giường, mỗi địa phương chuẩn bị từ 1.000 giường cách ly tập trung trở lên.
Còn ông Trần Văn Lâu, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Sóc Trăng cho biết.
Chỉ trong 2 ngày, mùng 1, mùng 2 tháng 10, đã có trên 900 người ở các tỉnh thành tự phát về Sóc Trăng.
Tỉnh đã phải kích hoạt toàn bộ các khu cách ly tập trung, điều trị F0 không triệu chứng.
Để sẵn sàng hoạt động được ngay trong ngày 2 tháng 10.
Đối với tỉnh Vĩnh Long, đến sáng ngày 2 tháng 10, tỉnh đã tiếp nhận và đưa đi cách ly tập trung hơn 750 công dân.
Từ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Đông Nam Bộ về tự phát bằng xe máy.
Ông Đoàn Tấn Bửu, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Tháp cho biết.
Chỉ trong 2 ngày.
Từ mùng 1 đến mùng 2 tháng 10, có hơn 2.200 người tự phát về quê.
Còn tại An Giang, ông Nguyễn Thanh Bình, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh thông tin.
Lực lượng chức năng An Giang đã hỗ trợ cách ly và chống dịch đối với gần 3.400 người dân.
Từ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Đồng Nai, Bình Dương, Long An tự phát đi về địa phương.
Tính đến ngày 2 tháng 10, tỉnh Kiên Giang đã tiếp nhận hơn 2.000 công dân.
Từ thành phố Hồ Chí Minh trở về địa phương và số lượng công dân trở về đang tăng.
Ban Quản lý các khu công nghiệp Đồng Nai vừa có văn bản chấp thuận cho các công ty.
Trong các khu công nghiệp tại địa bàn được thực hiện phương án cho người lao động đi về hàng ngày.
Hoặc kết hợp 3 tại chỗ và đi về hàng ngày.
Quy định này được thực hiện đối với các lao động tại vùng đã đạt tiêu chuẩn xanh.
Như ở các huyện Thống Nhất, Xuân Lộc, Cẩm Mỹ, Định Quán, thành phố Long Khánh.
Đồng thời, người lao động phải tiêm vaccine ít nhất được một mũi.

đồng thời người lao động phải tiêm vaccine ít nhất được một mũi sau mười bốn ngày
Đây là một bước thay đổi khi người lao động được đi xe cá nhân để đi làm.
Trong khi trước đó, họ chỉ có thể đi bằng xe đưa đón.
Theo quy định một cung đường, hai điểm đến hoặc phải ở làm với mô hình ba tại chỗ.
Sau khi có văn bản chấp thuận, hiện tại đã có 18 doanh nghiệp với tổng số gần 14.000 lao động.
Đã đăng ký lưu thông đi về hàng ngày bằng xe cá nhân hoặc xe đưa rước.
Theo quy định mới, các lao động đi làm bằng xe cá nhân dưới 9 chỗ.
Thì doanh nghiệp phải làm việc với Ủy ban nhân dân xã phường.
Nơi người lao động cư trú để lấy giấy xác nhận đi đường.
Người lao động phải thực hiện đúng lộ trình từ nơi cư trú tới doanh nghiệp và ngược lại.
Tuyệt đối không dừng đỗ hoặc ghé các khu vực khác không đúng tuyến đường hoặc lộ trình di chuyển.
Trường hợp dùng xe đưa rước, doanh nghiệp chịu trách nhiệm tổ chức cho người lao động đi về hàng ngày.
Đảm bảo phòng chống dịch theo đúng quy định. Ngày 3.
Tháng 10, ông Lâm Văn Mẫn, Bí thư tỉnh ủy kiêm trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Sóc Trăng.
Đã ký công văn kêu gọi người dân hạn chế ra đường khi không thật sự cần thiết.
Theo lãnh đạo tỉnh Sóc Trăng, hiện nay số lượng người dân Sóc Trăng từ các tỉnh, thành phố trở về địa phương này.
Bằng các xe cá nhân quá nhiều, đa số chưa qua xét nghiệm sàng lọc nên tiềm ẩn nguy cơ rất cao lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch có hiệu quả, bảo vệ sức khỏe, tính mạng cho nhân dân.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tỉnh yêu cầu người dân hạn chế ra đường khi không thật sự cần thiết để tránh lây lan dịch bệnh.
Cùng đó, lãnh đạo tỉnh lưu ý, đối với người dân trở về từ các tỉnh thành phố trong những ngày qua.
Chưa thực hiện khai báo y tế thì khẩn trương đến ngay trạm y tế xã gần nhất để khai báo.
Người đứng đầu tỉnh cũng yêu cầu ubnd các huyện, thị xã, thành phố chỉ đạo các xã, phường, thị trấn.
Tạm ngưng việc cấp giấy đi đường cho người dân, trừ trường hợp đặc biệt.
Các giấy đi đường đã cấp sẽ hết hạn giá trị sử dụng kể từ 9 giờ ngày ba tháng mười.
Trong những ngày qua, đã có hàng ngàn người dân Sóc Trăng từ các tỉnh thành phố tự về quê.
Chỉ riêng đêm mùng 2 và dạng sáng mùng 3 tháng 10 đã có khoảng 6.000 người.
Những người dân Sóc Trăng tự về quê trong những ngày qua đều được tỉnh đưa vào các khu cách ly tập trung.
Và chăm lo khám sức khỏe, ăn uống.
Trước đó vào ngày 2 tháng 10, Chủ tịch Ubnd tỉnh Trần Văn Lâu đã yêu cầu kích hoạt toàn bộ các khu cách ly tập trung.
Phòng chống dịch covid mười chín.
và đưa vào hoạt động bệnh viện điều trị covid mười chín
Mới nhất, vào sáng sớm mùng 1 tháng 10, những chiếc xe khách của hãng Phương Trang nối đuôi nhau vào sân vận động.
Theo dự định, chuyến xe thứ 21 này cũng là chuyến cuối cùng, nhưng vì nghĩa đồng bào sẽ còn thêm chuyến vét ở Bình Dương và Đồng Nai.
Mỗi tuần 3 đợt, mỗi đợt 25 xe khách, Phú Yên cần mẫn đón dân về quê suốt hơn 2 tháng nay.
Ông Nguyễn Tấn Trân, Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải Phú Yên cho biết, đến nay tỉnh đã đưa 15.655 người dân.
Từ tp hcm và các tỉnh phía Nam về quê trên 671 chuyến xe do hãng Phương Trang tài trợ.
Lẽ ra chương trình này kết thúc luôn vào ngày 1 tháng 10, nhưng vì người dân ở Bình Dương và Đồng Nai vẫn còn nhu cầu về quê.
Nên tỉnh quyết định thực hiện đón mỗi địa phương một đợt nữa trong tuần tới, ông Trân nói.
Để đón được người dân vào thời điểm tp hcm và các tỉnh phía Nam thắt chặt việc đi lại trên đường.
Tỉnh Phú Yên thành lập một tiểu ban đón công dân do Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh làm trưởng ban.
Cùng với sự phối hợp của tỉnh đoàn, Sở Thông tin và Truyền thông, Sở Giao thông Vận tải và sự hỗ trợ không mệt mỏi.
Của Hội đồng Hương Phú Yên tại tp hcm.
Một tổng đài về quê được thiết lập để người dân đăng ký.
Danh sách người về từng đợt được kiểm tra chặt chẽ, thông báo sớm để phía tp hcm chủ động tạo điều kiện cho người dân di chuyển từ nơi trọ ra bến xe.
Những khó khăn khi qua chốt hoặc một vài trường hợp không có trong danh sách về quê.
Nhưng vẫn đến bến xe năn nỉ đều được lực lượng của tiểu ban này giải quyết linh động, nhanh chóng.
Việc đón dân từ những tỉnh thành có dịch về quê trong lúc dịch đang bùng phát tại tỉnh chắc chắn là có làm tăng cánh nặng.
Lên hệ thống cơ sở y tế của địa phương vốn còn khó khăn, thiếu thốn về cơ sở vật chất, trang thiết bị và có nguy cơ lây nhiễm, bùng phát dịch bệnh rất cao.
Tuy nhiên, chính quyền và nhân dân tỉnh Phú Yên đoàn kết, đồng thuận, nhất là.
Tâm cao với mong muốn chăm lo, bảo vệ sức khỏe cho nhân dân Phú Yên an toàn trong đại dịch và cụ thể hóa việc không ai bị bỏ lại phía sau.
Khuya ngày mùng 2 đến dạng sáng mùng 3 tháng 10, có trên 10.000 người chạy xe máy trên khắp các tuyến quốc lộ.
Để về các tỉnh Đồng Tháp, An Giang, Kiên Giang, Trà Vinh, Bến Tre, Sóc Trăng.
Trong đó có khoảng 70% số người chọn đi quốc lộ 1 trước khi rẽ vào quốc lộ 60, 63, Nam sông Hậu, Quản Lộ.
Phụng Hiệp. Theo thống kê của các chốt tại Sóc Trăng, từ khuya ngày mùng 2 đến sáng mùng 3 tháng 10.
Có gần 7 người từ tp hcm, Bình Dương, Đồng Nai đi xe máy vào địa phương này.
Cùng đó, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Kiên Giang Nguyễn Thanh Nhàn cho biết, địa phương này đã tiếp nhận.
Trên 2.000 người về quê bằng xe máy. Qua sàng lọc, cơ quan y tế phát hiện 9 trường hợp nhiễm ncov.
Theo ông Nhàn, người dân về quê Kiên Giang qua ba cửa ngõ chính tại huyện Gò Quao, Châu Thành và Tân Hiệp.
Tại đây, lực lượng y tế lấy mẫu xét nghiệm nhanh để kịp thời phát hiện f đưa vào bệnh viện điều trị.
Theo Giám đốc CDC Kiên Giang Cao Thành Nam, năng lực xét nghiệm ncov của tỉnh này là 6.000 mẫu gộp mỗi ngày.
Tương đương với 60 mẫu đơn. Lực lượng lấy mẫu đã được chuẩn bị sau hai đợt xét nghiệm toàn dân.
Tại Trà Vinh, Giám đốc Sở Y tế Kiên Sóc Kha cho biết, tỉnh đã tiếp nhận trên 1.700 người về quê.
Và vẫn còn nhiều người đang chạy xe máy về. Qua xét nghiệm nhanh và RT-PCR.
Cơ quan y tế phát hiện hai trường hợp dương tính. Theo ông Kha, khả năng còn nhiều F trong đoàn người về quê.
Vì ngành y tế chưa xét nghiệm xong. Lãnh đạo Sở Y tế tỉnh Trà Vinh cho rằng.
Khu cách ly của địa phương này không nhiều nên đang tìm kiếm mở rộng.
Ngoài khu vực của tỉnh đội quản lý với sức chứa 200 người, tỉnh Trà Vinh trưng dụng khu trung tâm công nghệ thực phẩm.
có sức chứa 550 người và Đại học Trà Vinh hơn 800 người.
Tại Cà Mau, Giám đốc Sở Y tế Nguyễn Văn Dũng cho biết có hơn 1.600 người về quê bằng xe máy.
Được đưa vào các khu cách ly tập trung. Các khu cách ly của tỉnh này hiện có sức chứa gần 4.000 người.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin trưa nay của chúng tôi.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo.
Từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn.
Và cộng đồng. Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Hãy like, subscribe, bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo của báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế các bạn nhé. Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.